Sau 2 ngày làm việc, ngày hôm nay, hội nghị lần thứ 7 của Ủy ban Đối ngoại Quốc hội ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Đã đi đến thống nhất và ra tuyên bố chung nhằm tăng cường mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống giữa ba quốc hội.
Và thúc đẩy việc thực hiện các dự án hợp tác trong khu vực tam giác phát triển mà chính phủ ba nước đã thống nhất.
Theo tuyên bố chung, hội nghị đánh giá cao báo cáo của đại diện Ủy ban điều phối khu vực Tam giác phát triển.
Campuchia, Lào, Việt Nam và những kết quả đạt được trong công tác phân giới, cắm mốc, tăng dày tôn tạo cột mốc biên giới.
Phòng chống tội phạm xuyên biên giới và bảo đảm an ninh biên giới giữa ba nước trong thời gian qua.
Nhất trí với những định hướng quyết định đã được nêu ra tại tuyên bố chung.
Trong đó đánh giá tầm quan trọng của việc tăng cường phối hợp giữa Quốc hội và Chính phủ.
Cũng như các hoạt động nhằm thúc đẩy hợp tác giữa người dân và doanh nghiệp của ba nước.
Đồng thời, Ủy ban Đối ngoại Quốc hội ba nước tái khẳng định cam kết tiếp tục thực hiện có hiệu quả các tuyên bố chung.
Đã được thông qua tại hội nghị trước đây của Ủy ban Đối ngoại ba nước.
Tiếp tục tăng cường hợp tác trong lĩnh vực lập pháp, giám sát, tiến hành các hoạt động giám sát.
Đối với các vấn đề thuộc quan tâm của khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực quản lý tài nguyên nước, tài nguyên rừng, thích ứng và giảm thiểu với biến đổi khí hậu.
Bảo đảm an ninh mạng, đào tạo nguồn nhân lực, chia sẻ và cung cấp thông tin thường xuyên của ba nước trên trang web chung.
Tuyên bố chung cũng đã nhất trí giao Ủy ban Đối ngoại, Hợp tác Quốc tế, Thông tin và Truyền thông của Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Sẽ chủ trì hội nghị lần thứ 8 Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Campuchia Lào Việt Nam năm 2021 tại Campuchia.